Kè bảo vệ khu vực cảng hàng không Tuy Hòa và các công trình hạ tầng cơ sở bên trong của tỉnh Phú Yên.
Đang có bị uy hiếp bởi triều cường và sóng biển.
Nếu không được khẩn trương khắc phục, mùa mưa bão năm nay rất có thể sẽ xảy ra sói lở nghiêm trọng.
Gây mất khả năng bảo vệ bờ biển.
Đến nay đã có khoảng 600 mét dọ đá hộc bảo vệ chân kè cách đây 5 năm đã bị sóng biển cuốn trôi.
làm chân kè bị sói lở nghiêm trọng.
Theo Ban Quản lý các dự án đầu tư xây dựng tỉnh Phú Yên, nếu không được khắc phục kịp thời.
Triều cường và sóng biển sẽ uy hiếp trực tiếp tại các khu vực bờ biển, nhất là cảng hàng không Tuy Hòa.
Ban quản lý cũng đã có văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh có phương án xử lý khẩn cấp.
Bằng phương pháp đổ đá hộc, đá tảng, bảo vệ chân kè với kinh phí khoảng 22 tỷ đồng.
Đây là công trình kè thuộc tiểu dự án 2 đường từ cầu Hùng Vương, thành phố Tuy Hòa.
Đến khu công nghiệp Hòa Hiệp, huyện Đông Hòa, trục đường ven biển quan trọng của tỉnh Phú Yên.
Việc tiếp tục gia cố kè cũ, xây kè mới là rất cần thiết hiện nay vì không chỉ bảo vệ an toàn.
Cho các khu dân cư mà còn tác động rất lớn đến việc thu hút đầu tư du lịch biển.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Yên và các tỉnh lân cận.